Trong thời điểm Tết Canh Tý 2020 đã cận kề, dù sống xa quê hương, không có được bầu không khí, hương vị ngày Tết ấm cúng như ở quê nhà.
Nhưng tấm lòng kiều bào tại thành phố Blois của Pháp luôn hướng về Tổ quốc, gia đình với những tình cảm mong ước tốt đẹp nhất trong năm mới.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân về buổi gặp mặt tất niên của những người con xa quê hương trong dịp Tết cổ truyền này.
Vâng, những ngày Tết Canh Tý sắp tới thì các siêu thị ở Pháp có bày bán rất nhiều mặt hàng như là hoa đào, hoa mai, mứt Tết, bánh chưng.
Nhưng những thứ mà chúng ta không mua được ở đây đó là cái bầu không khí ấm cúng tại quê nhà, bên cạnh người thân, bên cạnh gia đình và bạn bè.
Từ Paris vượt quãng đường 200 km theo đường cao tốc A10, chúng tôi đến thành phố cổ Blois, miền trung nước Pháp.
Nơi được mệnh danh là thành phố của vua chúa với nhiều lâu đài nổi tiếng giống như.
Trong chuyện cổ tích như Blois, Sambor, Chenonceau, bên dòng sông Lơ Roa hiền hòa.
Tại siêu thị châu Á của người Việt do anh Nguyễn Khánh Dương làm chủ, bày bán rất nhiều loại thực phẩm phục vụ ngày Tết đến từ Việt Nam.
Như mứt Tết, gạo nếp, đậu xanh, bánh đa nem, bún khô, bia Hà Nội, nước mắm Phú Quốc, rau muống, rau mồng tơi, rau thơm, rau húng, đặc biệt là lá rong để gói bánh chưng.
Chuẩn bị đón Tết Việt Nam, Tết gọi là Tết cổ truyền dân tộc.
Thì bản thân tôi cũng như là gia đình mấy anh em ở bên Pháp này đến cửa hàng này, chúng tôi là sắm sửa tất cả những cái gì ở ngày xưa tôi còn nhớ còn nhỏ.
Có cái gì bố mẹ chuẩn bị cho Tết chúng tôi sắm y hệt như vậy.
Đến nhà anh Ba, chúng tôi ngỡ ngàng trước cơ ngơi của vợ chồng anh chị, nhà vườn anh tự thiết kế và xây dựng theo phong cách Việt Nam.
Trong vườn anh trồng nhiều loại hoa quả, vài cây ô liu cảnh có tuổi đời gần 100 năm.
Anh Nguyễn Văn Ba quê ở Nam Định cho biết.
Anh là con thứ ba trong gia đình gồm 8 anh chị em, nhưng sang Pháp anh Ba được coi là anh cả vì anh có trách nhiệm đưa các em sang đây, làm mọi thủ tục dìu dắt, chăm lo, tạo công ăn việc làm, thu nhập cho các em.
Cứ mỗi lần Tết đến thì bọn anh cũng phải chuẩn bị đầy đủ giống hệt như ở Việt Nam.
Quan trọng nhất là để anh em tập trung với nhau để trò chuyện cho nó vui vẻ. Đấy, rồi chúc sức khỏe lẫn nhau cho anh em làm ăn phát đạt.
Rồi là thương về bố mẹ, rồi thương về quê hương đất nước. Đấy, cái đấy là cái năm nào anh cũng làm.
Bên mâm cơm ngày Tết thịnh soạn giống như ở quê nhà, mọi người chuyện trò vui vẻ, chúc Tết lẫn nhau, ôn lại những việc làm được và chưa làm được để năm mới tiếp tục phấn đấu, một năm mới sức khỏe và hạnh phúc.